Lê Anh Vũ, sinh năm 2000, trú tại huyện Tuy Phước, vừa bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt giữ theo quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, Vũ đã thực hiện trót lọt 3 vụ trộm cắp motor điện của người dân trên địa bàn mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng đã bị bắt để phục vụ công tác điều tra.
Tuy nhiên trong thời gian tại ngoại, Vũ bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước ra quyết định truy nã.
Quá trình làm việc, Vũ khai nhận trong thời gian trốn truy nã đã thực hiện thêm một vụ trộm cắp tài sản khác là xe đạp điện.